các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thỏa thuận có hiệu lực từ tháng 12 năm nay và kéo dài trong 2 năm.
Việc ký thỏa thuận giữa thành phố Hội An và Tổ chức Phúc lợi Động vật Toàn cầu.
Nhằm cải thiện phúc lợi vật nuôi thông qua các chương trình tiêm chủng và loại trừ bệnh dại.
Giúp ngăn bệnh dịch bùng phát.
Ông Nguyễn Thế Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An cho biết.
Di sản văn hóa thế giới Hội An là nơi có bề dày lịch sử, hội tụ những nền văn hóa trong và ngoài nước.
Dự án xây dựng Hội An thành phố du lịch thân thiện, không tiêu thụ thịt chó mèo và hỗ trợ loại trừ bệnh dại.
Do Tổ chức Phúc lợi Động vật Toàn cầu hỗ trợ thực hiện, được cho là phù hợp với định hướng xây dựng.
Và phát triển thành phố sinh thái, văn hóa du lịch.
Ông Nguyễn Thế Hùng cho biết, để thực hiện dự án vận động tiến đến giảm thiểu tối đa việc ăn thịt chó mèo.
Thành phố đã xúc tiến thủ tục để xin ý kiến Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sau buổi lễ này sẽ có kế hoạch giữa hai bên để thực hiện trong vòng 2 năm, xây dựng hình thành thói quen yêu thương, bảo vệ tôn trọng động vật.
Được biết mỗi năm tại Việt Nam có hơn 5 triệu con chó và 1 triệu con mèo bị buôn bán và giết để lấy thịt, gây nguy hại đến sức khỏe cộng đồng.